Ngày hội Thế giới tuổi thơ lần thứ 22 khai mạc vào tối qua tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam.
Chương trình năm nay được tổng hòa các nội dung hoạt động mang tính chất giáo dục, trải nghiệm cùng các chương trình nghệ thuật đặc sắc dành cho thiếu nhi.
Nhằm tạo nên một điểm văn hóa vui chơi giải trí lành mạnh, bổ ích dành cho các em trong dịp hè.
Trong khuôn khổ ngày hội có triển lãm giải thưởng mỹ thuật thiếu nhi Việt Nam năm 2019.
Trưng bày 415 bức tranh đẹp và được giải do Hội đồng nghệ thuật tuyển chọn từ gần 55.000 bức tranh của 863 cá nhân.
Đơn vị trường học, nhà văn hóa thiếu nhi từ 32 trên 63 tỉnh thành phố trên cả nước gửi về tham dự.
Tại buổi khai mạc, ban tổ chức đã trao giải thưởng cho 39 cá nhân, gồm 3 giải nhất, 6 giải nhì, 10 giải ba, 20 giải khuyến khích.
Và giải thưởng cho 10 tập thể có nhiều tác phẩm gửi tham dự.
Bên cạnh đó, các chương trình nghệ thuật đặc sắc, hội thi tài năng cũng được tổ chức nhân dịp này phục vụ các em.
Chương trình nghệ thuật đón mùa hè vui, mùa xanh mơ ước, ngày hội tuổi thơ, chương trình múa rối.
Cùng các khu vui chơi ngoài trời, nhà phao, nhà bóng chắc chắn sẽ là điểm đến trải nghiệm ý nghĩa cho các em nhân dịp hè về.
Tại Ngày hội Thế giới tuổi thơ năm 2019 còn có khu vực hội chợ và ẩm thực hấp dẫn như Hội sách cũ Hà Nội.
Các sản phẩm thiết bị học đường phong phú đang chờ đợi các em nhỏ đến khám phá.
Chương trình diễn ra đến hết ngày 1 tháng 6 năm 2019 tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam.